Ghi nhận trong ngày đầu cho thấy, hầu hết các tài xế đều đồng tình với chủ trương này.
Xe trọng tải dưới 2 tấn, xe buýt công cộng là 35.000 đồng một lượt, 1,05 triệu đồng một vé tháng và 2,835 triệu đồng một vé quý.
Mức cao nhất là xe có tải trọng 18 tấn hoặc xe container 40 feet có mức vé 200.000 đồng một lượt, 6 triệu đồng một vé tháng và 16,2 triệu đồng một vé quý. Tuyến đường này.
Các chủ phương tiện đi qua cũng về cơ bản là đồng tình ủng hộ.
Việc thu phí tại trạm này nhằm giúp nhà đầu tư sớm hoàn vốn.
Đảm bảo phương án tài chính sau khi dự án gặp khó vì bị ngừng thu gần một năm. Trên cơ sở kiểm đếm lưu lượng phương tiện và xác định được doanh thu thực tế trong khoảng 3 tháng.
Nhà đầu tư sẽ tính toán lại phương án tài chính, khả năng hoàn vốn của dự án, sau đó báo cáo Bộ Giao thông Vận tải phương án giải quyết tổng thể.